Vâng ạ, thưa quý vị, Hà Nội và các tỉnh miền Bắc chính thức bắt đầu bước vào tiết trời thu.
Không khí trở nên thoáng đãng và dễ chịu hơn rất là nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ khoảng từ 30 cho đến 33 độ C thôi.
Tuy nhiên, thời tiết mát mẻ dễ chịu như thế này thì có thể khiến cho nhiều người dân chủ quan.
Ra đường khi không thật sự cần thiết.
Điều này sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Vì vậy mà với các khu vực đang thực hiện chỉ thị số 16.
Quý vị cần đặc biệt lưu ý thực hiện nghiêm túc chỉ thị.
Không ra đường khi không thực sự cần thiết.
Tuyệt đối không tụ tập thể dục thể thao ngoài trời để tránh lây lan dịch bệnh.
Còn đối với khu vực Trung Bộ thì sau đợt nắng nóng kỷ lục.
Thời tiết bắt đầu chuyển mát.
Một tuần mới sẽ bắt đầu với không khí dễ chịu.
Đặc biệt là với khu vực Nam Trung Bộ thì nhiệt độ trong ngày chỉ ghi nhận là khoảng.
Từ 29 đến 32 độ C, trời nhiều mây.
Tuy nhiên đến chiều tối và đêm sẽ có thể xuất hiện mưa rông.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, hình thái thời tiết chủ đạo là nắng.
Chỉ số tia UV được đo ở mức.
Rất rất là cao, có hại cho sức khỏe.
Các cán bộ lực lượng làm nhiệm vụ chống dịch ngoài trời.
Thời điểm này cần có những biện pháp bảo vệ cơ thể.
Không để ánh nắng trực tiếp tiếp xúc quá lâu gây hại cho sức khỏe.
Và cấp nước đầy đủ để tránh mất nước do hoạt động với cường độ cao.
Nhiệt độ Nam Bộ ngày hôm nay được dự báo trong khoảng từ 31 cho đến 33 độ C.
Và những dự báo thời tiết cho các vùng chi tiết.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị ở phần sau của chương trình.